Của Campuchia. Ngoài ra, lực lượng chức năng cũng đang truy bắt đối tượng Nguyễn Hoàng Nhi, trú tại tỉnh Tây Ninh.
Đây là hai trong số bốn nghi phạm đã dùng súng xông vào tiệm vàng cướp đi một số lượng lớn trang sức bằng vàng.
Trước đó, hai nghi phạm khác là Nguyễn Linh Đoan chú tại tỉnh Quảng Nam.
Và Trần Quang Triệu chú tại tỉnh Bình Định cũng đã bị bắt giữ sau 30 giờ gây án.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa bắt đối tượng Phan Minh Trung, 34 tuổi, quê ở tỉnh Thừa Thiên Huế.
Móc nối với nhiều người trong nước và ngoài nước mua số lượng lớn ma túy đưa về Đà Nẵng để tiêu thụ.
Qua quá trình nắm thông tin, ngày 14 tháng 3 tại khu vực bến xe trung tâm Đà Nẵng.
Khi các trinh sát đã bắt quả tang Trung vừa vận chuyển lượng lớn ma túy vào Đà Nẵng để tiêu thụ.
Thu giữ 3 kg ma túy đá được ngụy trang trong những túi trẻ khô.
Qua đấu tranh mở rộng chuyên án, xác định có một người phụ nữ gửi kiện hàng từ nước ngoài về cho Trung.
Nên trưa ngày 18 tháng 3, các trinh sát đã đón nhận kiện hàng.
Tại một địa chỉ ở quận Sơn Trà, phát hiện bên trong có chứa 12.000 viên thuốc lắc được ngụy trang.
Trong các loại đồ hộp, tổng trọng lượng của số ma túy trên là khoảng 4,5 kg.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thanh Phong, chú tại huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ, Nguyễn Thanh Phong điều khiển xe máy đi từ huyện Tân Phú đến huyện Định Quán.
Tỉnh Đồng Nai để trộm cắp tài sản. Khi đến khu vực ấp 5 xã Phú Ngọc, phát hiện nhà bà Trần Thị Vui.
Đang sửa chữa không có cổng rào nên Phong lẻn vào trộm một áo khoác bên trong có 142 triệu đồng tiền mặt.
Và một sợi dây chuyền, hai nhẫn và một lắc tay. Tất cả đều là loại vàng 18K, trị giá tài sản là gần 194 triệu đồng.
Rồi nhanh chân tẩu thoát. Số tiền và vàng trộm được, Phong bán đi lấy tiền để tiêu xài cá nhân.
Theo văn phòng thường trực Ban Chỉ huy về phòng chống thiên tai tỉnh Bắc Kạn, đến 17 giờ ngày 18 tháng.
Tỉnh Bắc Kạn ghi nhận 576 nhà bị tốc mái và sập với tổng thiệt hại là khoảng 5 tỷ đồng.
Đêm ngày 17 tháng 4 và sáng ngày 18 tháng 4 trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn xảy ra mưa rông kèm lốc sét.
Gió giật mạnh trên diện rộng. Huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn bị ảnh hưởng nặng nhất của thiên tai với 384 nhà ở bị thiệt hại tốc mái.
Các huyện khác như huyện Ba Bể thiệt hại 73 nhà, huyện Chợ Đồn bị thiệt hại 57 nhà, huyện Na Rì thiệt hại 24 nhà.
Huyện Bắc Nẵm 22 và có nhà bị thiệt hại, huyện Ngân Sơn thiệt hại 15 nhà và huyện Chợ Mới là thiệt hại một nhà.